không thấy tiền hàm khai báo em thấy là cũng tốt cho bản thân mình tốt cho mọi người
cuộc chiến chống dịch bệnh covid mười chín chưa bao giờ khẩn trương như thời điểm này
đã thầm thiếu sâu sắc ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch bệnh đến đời sống xã hội
Truyền nhắc nhở hàng ngày. Trước diễn biến phức tạp trở lại của dịch bệnh COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định thành lập 9 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại các tuyến đường trọng yếu vào địa bàn tỉnh từ ngày 16 tháng 7 năm 2021. Cùng với lực lượng y tế, quân đội, thanh tra giao thông và các lực lượng tình nguyện khác, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã
Cao tinh thần trách nhiệm với quyết tâm góp sức cùng nhân dân cả.

chiều qua ngày hai mươi bảy tháng bảy chủ tịch ubnd tp biên hòa tỉnh đồng nai đã ký quyết định cho bà huỳnh thu hà
Trọng của dịch bệnh đến đời sống xã hội, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã và đang cố gắng làm tốt nhất vai trò trách nhiệm của mình ở từng vị trí công tác. Các cán bộ chiến sĩ ở 9 chốt kiểm soát cũng đang từng ngày, từng giờ trần mình giữa nắng nóng và khói bụi với quyết tâm giữ cho Vĩnh Phúc an toàn trước dịch bệnh, góp phần cùng với nhân dân cả nước chiến thắng đại dịch Covid-19 trong thời gian sớm nhất. Chiều qua ngày 27 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, thành phố Biên Hòa vì thực hiện chưa.
Theo đó, bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, được điều động đến công tác.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân điều động bà Hà khỏi chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường bởi trong hơn một tháng qua.
Với cương vị người đứng đầu quản lý nhà nước tại địa phương, bà Hà chưa thực hiện tốt công tác chỉ đạo.
Điều hành thực hiện phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn, để dịch bệnh trên địa bàn phát sinh nhiều.
Không có biện pháp xử lý cũng như không về xuất với cấp trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cũng đã ký quyết định điều động ông Dương Minh Sang.
Phó trưởng phòng nội vụ tp Biên Hòa, giữ chức vụ quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An từ ngày 27 tháng 7.
Thành ủy thành phố Biên Hòa cũng quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An.
Và chỉ định ông Dương Minh Sang giữ chức vụ Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An nhiệm kỳ 2020.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 7, phường Hóa An là đơn vị có số ca dương tính cao nhất thành phố Biên Hòa.
Với 268 ca nhiễm và gần 400 trường hợp F1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã quyết định.
Gia hạn thời gian phong tỏa toàn bộ phường Hóa An đến ngày 1 tháng 8.
Có hành vi đăng tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Hai công dân sinh sống trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã bị công an thành phố Bạc Liêu.
Mời đến trụ sở làm việc để nhắc nhở tuyên truyền.
Theo hồ.
Sơ của cơ quan công an, hai người này dùng tài khoản Facebook cá nhân để chia sẻ những video sai sự thật.
Có nội dung liên quan đến dịch bệnh COVID-19, gây tâm lý hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Công an thành phố Bạc Liêu yêu cầu người vi phạm xóa những video này khỏi trang cá nhân.
Đồng thời tuyên truyền giải thích để người vi phạm nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và viết cam kết không chia sẻ những nội dung sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên các trang mạng xã hội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty 3 tháng 2 theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương.
Và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 27 tháng 7 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí theo điều 219 Bộ luật Hình sự 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra vụ việc để mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Tại bản Phúc, xã Mường Khoa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Điện Biên, Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng là Hoàng Bá Tước, sinh năm 1988, chú đội 20 xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tước là đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên, ngày 30 tháng 10 năm 2017, Hoàng Bá Tước bị công an huyện Điện Biên bắt quả tang và khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, lợi dụng được cho tại ngoại để điều trị bệnh, đối tượng đã trốn khỏi nơi cư trú.
Ngày 12 tháng 12 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên đã ra quyết định truy nã số 01 đối với Hoàng Bá Tước.
Sau khi trốn khỏi nơi cư trú, đối tượng đã di chuyển ẩn nấp tại nhiều địa phương và bị công an huyện Điện Biên phát hiện bắt giữ khi đến địa bàn bản Phúc, xã Mường Khoa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Hiện công an huyện Điện Biên đang tiếp tục phục hồi điều tra và xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý.
Vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quan, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.